Tỉnh Kiên Giang có tuyến đê biển dài hơn 200 km, nhưng hiện tại tổng chiều dài bờ biển bị sạt lở.
Đã lên đến gần 72 km, nằm ở các huyện Hòn Đất, Kiên Lương, An Biên và An Minh.
Trong các huyện này thì Hòn Đất là địa phương bị sạt lở nặng nề nhất với chiều dài lên đến 26 km.
Ở một số nơi, tình hình sạt lở đang trong tình trạng báo động ở mức đặc biệt nguy hiểm.
Xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất, một trong những điểm nóng đang hàng ngày hàng giờ hứng chịu tình trạng xâm thực của biển.
Gia đình ông Nguyễn Đình Ngàn có 4 hectare đất vuông tôm ven biển, nhưng sóng biển đã cuốn trôi đi tất cả.
Hay gia đình ông Bùi Trí Thành, ngụ ấp 6 xã Thổ Sơn, có hơn 30 năm sinh sống bằng nghề nuôi trồng thủy sản.
Cũng đang đối mặt với cảnh trắng tay.
Vuông tôm tôi một năm là đầu tư là 100-200 triệu.
Trong số vuông thôi giờ có 3-4 hecta nhưng mới làm có hecta mà 3-4 hecta kia là nó đánh hết rồi.
Hiện giờ tiền không thể, không có tiền để củng cố vuông được.
Tôi cũng không biết là có nên làm ăn nữa hay không.
Theo ước tính, hiện xã Thổ Sơn có hơn 400 hộ dân với cả chục nghìn nhân khẩu sống bằng nghề nuôi trồng thủy sản.
Trước tình cảnh biển xâm thực mất đất, mất vuông nuôi.
Trong khi nhà nước chưa có những giải pháp khẩn cấp chống xâm.
Bà con chỉ còn biết lên núi sống bám vào những vạt rừng xoài hoặc phải bỏ xứ ra đi.
Trên địa bàn xã hiện nay có cái tuyến bờ biển dài 11 km.
Trong đó hiện nay là có khoảng 4 km sạt lở nặng, rất là nặng.
Ảnh hưởng đến cái cơ sở hạ tầng cũng như là dân sinh kinh tế của người dân.
Thì cái hướng tới cần đề nghị là cấp trên cần quan tâm.
Có cái chính sách hỗ trợ đầu tư xây dựng.
Bờ kè để chống sạt lở, để tránh cái tình trạng là sạt lở ảnh hưởng.
Tới cái dân sinh của cái cơ sở hạ tầng trong cái thời gian tới.
Được biết, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã có tờ trình gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Đề nghị xem xét trình Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ khẩn cấp cho địa phương khoảng 300 tỷ đồng.
Để xử lý tình trạng sạt lở bờ biển ở những nơi đặc biệt nguy hiểm.
Theo đó, tỉnh Kiên Giang xác định tổng chiều dài các đoạn sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Cần được xử lý cấp bách dài đến 14,5 km.